Từ ngày 1 tháng 3, Cảnh sát giao thông toàn quốc sẽ tăng cường tuần tra kiểm soát vi phạm nồng độ cồn và ma túy đối với người điều khiển phương tiện giao thông.
Bộ Công an yêu cầu lực lượng cảnh sát giao thông khi kiểm soát xử lý vi phạm nồng độ cồn trong hơi thở phải thực hiện nghiêm túc các chỉ đạo của Bộ.
Khuyến cáo của ngành y tế về phòng chống dịch bệnh covid mười chín, tuân thủ nghiêm ngặt các biện pháp phòng ngừa, quy trình thao tác sử dụng thiết bị.
Chủ động phòng ngừa, phát hiện, ngăn chặn và xử lý nghiêm hành vi vi phạm của người điều khiển xe mà trong cơ thể có chất ma túy.
Vi phạm nồng độ cồn và các hành vi vi phạm pháp luật khác.
Đánh giá đúng thực trạng người điều khiển xe sử dụng chất ma túy, vi phạm nồng độ cồn và chất kích thích khác nhằm đưa ra biện pháp quản lý.
Góp phần kiềm chế, giảm tai nạn giao thông, nhất là các vụ tai nạn có nguyên nhân trực tiếp từ vi phạm nồng độ cồn ma túy.
Kế hoạch này thực hiện từ ngày 1 tháng 3 đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2022.